Ngày Quốc tế Thiếu nhi năm nay trùng với ngày cuối tuần, cộng thêm với thời tiết ban sáng tại thủ đô Hà Nội tương đối dễ chịu. Đây đúng là dịp lý tưởng để các gia đình đưa con đi chơi.
Và theo ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân, tại các khu vui chơi giải trí trên địa bàn thủ đô, rất nhiều bậc phụ huynh đưa con em mình đi chơi để kỷ niệm ngày dành cho trẻ thơ.
Tại thành phố Đà Nẵng, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn đại biểu lãnh đạo Trung ương và địa phương về gặp gỡ, thăm hỏi và tặng quà cho 160 trẻ em là con em nạn nhân chất độc da cam, trẻ mồ côi khuyết tật, con em gia đình chính sách tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó ngày 31 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019 với chủ đề Chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em dân tộc thiểu số.
Tại Hà Nội sáng nay, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp tổ chức lễ phát động chiến dịch Hành động vì trẻ em khai mạc hè năm 2019.
Tại buổi lễ đã diễn ra nhiều hoạt động như tập huấn kỹ năng tự vệ cho trẻ em, chống xâm hại và bạo lực tình dục.
Cũng trong sáng nay tại nhiều địa phương, trẻ em từ 6 đến 36 tháng tuổi được uống bổ sung vitamin A liều cao nhằm góp phần chống suy dinh dưỡng và thiếu vi chất dinh dưỡng.